Từ ngày 15 tháng 11, chỉ những người có thẻ mới được phép lên bán đảo Sơn Trà tham quan làm việc.
Đó là một phần của kế hoạch thí điểm quản lý, bảo đảm an toàn cho du khách khi tham quan bán đảo Sơn Trà vừa được Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng phê duyệt.
Cụ thể, trong 3 tháng kể từ ngày 15 tháng 11 tới, Đà Nẵng sẽ thí điểm phát hai loại thẻ cho những người lên bán đảo Sơn Trà.
Thẻ vàng có thời hạn dài ngày, được lực lượng chức năng duyệt cấp cho các hộ dân trồng rừng, nhiếp ảnh gia, các nhà nghiên cứu.
Còn khách du lịch, cán bộ, nhân viên đến liên hệ làm việc hoặc có nhiệm vụ thực thi tại bán đảo Sơn Trà sẽ được phát thẻ xanh có giá trị sử dụng trong ngày.
Thời gian du khách được phép vui chơi dã ngoại là từ 7 giờ 30 đến 19 giờ hàng ngày.
Ngoài ra, Đà Nẵng cũng sẽ lắp đặt 3 trạm gác để kiểm soát người và phương tiện lưu thông và tổ chức 3 tuyến xe trung chuyển chở khách từ các trạm gác đi tham quan trên bán đảo.